Sau gần một tháng rưỡi chi viện, nhiều đơn vị quân đội dần rút lực lượng khi nhiều quận huyện đã kiểm soát được dịch, bước vào giai đoạn bình thường mới.
Tối ngày 6 tháng 10, Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình đã tổ chức tri ân và chia tay bộ đội từ Sư đoàn 9, Quân đoàn 4 sau thời gian hỗ trợ địa phương chống dịch.
Sáng nay, gần 200 chiến sĩ tham gia lấy mẫu xét nghiệm cho người dân hơn một tháng qua cũng sẽ trở về đơn vị là huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Quân nhân chi viện đã hỗ trợ cho 10 phường tại địa bàn, phát hơn 242.000 túi an sinh cho người dân, chăm sóc hơn 20.000 F0 tại nhà trong cao điểm chống dịch.
Chính sự tận tình của quân nhân đã góp công lớn trong việc kiểm soát dịch của địa phương.
Ngày chia tay, Ủy ban Nhân dân phường 1 quận Bình Thạnh đã tặng những chiếc khăn rằn cho gần 50 chiến sĩ Sư đoàn 5 để tri ân khoảng thời gian giúp địa phương từ lúc vùng đỏ đến khi chuyển thành vùng xanh.
Hơn một tháng qua, 780 quân nhân đã hỗ trợ quận từ trực chốt kiểm soát, cung cấp thức ăn cho đến việc vận hành 47 trạm y tế khám chữa bệnh cho F0 tại nhà.
Hôm ngày 5 tháng 10, khoảng 1/4 số quân nhân hỗ trợ tại huyện Gò Vấp đã trở về đơn vị theo Ban chỉ đạo quân sự quận.
Nơi này vẫn còn giữ gần 1.000 bộ đội để phân phát hơn 1.300 tấn gạo từ kho dự trữ quốc gia, gói an sinh thứ ba cho người dân.
Lực lượng sẽ rời địa phương khi công tác này được hoàn thành.
Còn tại thành phố Thủ Đức, khoảng 1.600 chiến sĩ chi viện cho 4 đơn vị gồm Sư đoàn 5, Học viện Quân y, Cao đẳng Hải quân, Trung đoàn Gia Định dự kiến sẽ rút dần để tạm cách ly trước khi trở về đơn vị.
Việc rút quân sẽ diễn ra từ từ, tùy vào tình hình kiểm soát dịch của địa phương.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, khoảng 20 quân nhân đã bị nhiễm COVID-19.